Liên quan đến hai tòa nhà lắp kính tường bao có hệ số phản quang cao được dư luận và báo chí phản ánh trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính mỗi chủ đầu tư 40 triệu đồng.
Xử phạt hành chính đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB và Công ty Cổ phần PAVNC.
Do vi phạm các quy định trật tự xây dựng tại tòa nhà Trung tâm Thương mại và Văn phòng Dịch vụ SHB Đà Nẵng.
Số 89 Nguyễn Văn Linh, quận Hải Châu và tòa nhà Rice Mount Apartment Đà Nẵng tại lộ A21 đường Như Nguyệt, quận Hải Châu.
Các chủ đầu tư phải tạm dừng thi công và trong thời hạn 60 ngày phải làm thủ tục điều chỉnh hoặc cấp lại giấy phép xây dựng.
Hết thời hạn trên, nếu chủ đầu tư không xuất trình được giấy phép xây dựng đã điều chỉnh.
Thì sẽ áp dụng biện pháp tháo rỡ, bắt buộc tháo rỡ phần công trình xây dựng vi phạm.